Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí cho chợ truyền thống hoạt động trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Dự kiến từ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 10 sẽ mở lại trên diện rộng.
Tiểu thương tại một số chợ đã dần trở lại sạp để kinh doanh từ ngày 4 tháng 10.
Ghi nhận trong những ngày đầu tiên, cảm xúc của người bán buồn nhiều hơn vui vì sức mua và nguồn cung đều khó khăn.
Hai khu chợ biểu tượng tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh là chợ Tân Định và chợ Bến Thành.
Tất bật chuẩn bị điều kiện để mở cửa trở lại.
Chợ Tân Định lên kế hoạch cho các sạp ngoài trời hoặc ở vị trí mặt tiền được mở trước vào ngày 8 tháng 10.
Những sạp trong nhà lồng đang đợi ban quản lý chuẩn bị xong thiết kế phòng dịch.
Còn chợ Bến Thành từ ngày 4 tháng 10 đã rộn ràng tiếng soạn hàng cho người dân.
Thưa quý vị, chợ luôn là địa điểm biểu tượng cho sự thông thương.
Nơi nào mà nhịp sống của chợ càng tấp nập càng thể hiện cho sức sống của khu vực đó.
Giữa trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, chợ Bến Thành đã mở cửa trở lại là niềm vui cho cả khu vực.
Cho người dân, cho tiểu thương và cho cả tất cả những người du khách đang nhìn vào thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa.
Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và chợ Bến Thành nói riêng đang bước vào những ngày trạng thái bình thường mới.
Vừa phục hồi kinh tế và trong tâm thế là phòng chống dịch ở mức độ cao nhất.
Phần lớn gian hàng mở lại sớm thuộc danh mục thực phẩm, thực phẩm tươi, thức ăn chế biến tại chỗ và lương khô.
Những ngày đầu với tâm lý dè chừng, các tiểu thương nhận sạp chỉ chuẩn bị số ít hàng để không tồn đọng.